Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đưa ra phương án phân bổ số lượng xe bảo đảm đúng luồng tuyến theo lộ trình giảm dần xe khách chạy trái tuyến vào tháng 8, tháng 9 và chấm dứt vào ngày 1 tháng 10 tới đây.
Sở Giao thông Vận tải tiến hành kiểm tra toàn bộ tất cả các xe chạy trái tuyến, sai quy hoạch, thống kê chính xác số lượng xe vi phạm, thông báo công khai trên phương tiện thông tin đại chúng và các đơn vị liên quan, tổ chức công khai xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Đồng thời, tổ chức cuộc họp với tất cả các hãng xe vận tải hợp đồng để thống nhất luồng tuyến, vị trí và thời gian quy định đón trả khách, đảm bảo thực hiện đúng luồng tuyến, đúng vị trí, đúng thời gian đón trả khách theo quy định. Thông tin cho các tỉnh, doanh nghiệp được biết.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải chủ trì làm việc với giám đốc các bến xe Giáp Bát, Nước Ngầm, Mỹ Đình, Yên Nghĩa, Gia Lâm thống kê toàn bộ số lượng xe đến bến, phân bổ số lượng xe đảm bảo đúng luồng tuyến theo lộ trình, giảm dần vào tháng 8, tháng 9 và chấm dứt vào ngày 1 tháng 10 tới.